Theo cơ quan chuyên môn, hiện nay cùng với sốt xuất huyết, bệnh tay chân miệng và bệnh sởi trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang bùng phát mạnh.
Đáng chú ý đã có 2 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết và một trường hợp tử vong do bệnh tay chân miệng.
Cụ thể, theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh đã có hơn 8.300 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Tăng trên 800 ca so với cùng kỳ năm 2017, trong đó đã có một ca tử vong, đặc biệt từ tháng 9 đến nay đã có hơn 3.000 ca mắc.
Trong khi đó, bệnh sởi cũng đang diễn biến phức tạp, trong đó gần 200 ca mắc từ đầu năm đến nay thì một tháng trở lại đây đã ghi nhận đến hơn 160 ca.
Phần lớn các ca mắc bệnh sởi là trẻ chưa được tiêm chủng và chưa tới tuổi được tiêm chủng ngừa sởi.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cần phát động chiến dịch làm vệ sinh tại gia đình, ấp, khu phố, xã, phường.
Quản lý nguồn phân thải, đồng thời cần rút kinh nghiệm trong việc quản lý, kiểm soát số trẻ trong độ tuổi tiêm chủng vaccine phòng bệnh.